Cầu sông Bạc trên quốc lộ 279 thuộc địa phận xã Tân Bắc, huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang đã xuống cấp rất nghiêm trọng.
Để bảo đảm an toàn cho người dân và phương tiện, tại đây đã được cắm biển quy định chỉ cho phép xe có tổng trọng tải dưới 10 tấn lưu thông qua cầu.
Đoàn xe gồm 8 xe tải chở quặng có trọng tải mỗi xe hơn 50 tấn, nối đuôi nhau qua cầu đã bị công an huyện Quang Bình tạm giữ.
Trong quá trình kiểm tra, chỉ có một lái xe xuất trình giấy tờ xe và giấy phép lái xe cho lực lượng chức năng kiểm tra, còn lại 7 lái xe từ chối hợp tác. Chúng tôi đi qua đây thì rất lâu rồi. Thực ra thì 1-2 năm nay chúng tôi đi qua đây đều đi qua cầu đều có biển là cầu yếu đi chậm, chứ không có biển hạn chế tải trọng trên cầu. Thì khi chúng tôi đoàn xe chúng tôi đi qua là không có biển hạn chế tải trọng thì anh em chúng tôi vẫn cứ đi. Mà ngược lại nếu như cái cầu trong đó cái cầu nó có sập, có yếu hay nó hư hỏng đang sửa chữa thì.
Đoàn xe trên về lý thuyết không vượt quá trọng tải quy định lưu thông trên tuyến quốc lộ 279 nhưng lại vượt gấp 5 lần trọng tải quy định của cầu sông Bạc.
Các lái xe lý giải rằng khi họ đi qua thì chỉ quan sát thấy biển cảnh báo cầu yếu chứ không có biển giới hạn trọng tải.
Và từ trước tới nay, nhiều lần đi qua cũng không hề có biển cấm.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với các cơ quan quản lý về thông tin này. Mà hôm nay là 12 rồi, còn 8 ngày nữa.
Thực ra là cái cầu này nó đã được khai thác sử dụng từ lâu rồi, cầu sắt thì nó quá yếu rồi.
Mà theo cái thiết kế thì nó là H13 XV60, thì trong khi là đúng của nó là 10 trọng tải ngày xưa thiết kế là 13 tấn.
Trong quá trình khai thác sử dụng lâu ngày thì cầu nó quá yếu thì cắm cái biển hạn chế tải trọng là 10 tấn.
Toàn bộ cái hệ thống biển báo nói chung trên đường bộ thì hiện nay là bố trí tương đối đầy đủ.
Thế nhưng mà trong công tác quản lý thì đây là một vấn đề là rất khó.
Bởi vì cái hệ thống tín hiệu đường bộ nó gồm nhiều bộ phận, trong đó có cái hệ thống biển báo.
Hệ thống biển báo này thường xuyên như vậy là bị một số các cái đối tượng nào đó.
Người ta vô tình hay cố ý thì chúng tôi cũng không dám khẳng định.
Nhưng họ có thể là đập méo, đập cong, bẻ cong.
Sau khi xác minh thông tin từ các đơn vị quản lý hệ thống cầu.
Đường vào thời điểm đoàn xe lưu thông qua cầu thì biển báo đang được sửa chữa.
Nên lực lượng chức năng đã quyết định thông báo nhắc nhở.
Và không xử lý lỗi vi phạm vượt quá tải trọng của cầu Sông Bạc.
Các lái xe chỉ bị xử phạt lỗi không xuất trình giấy tờ xe và giấy phép lái xe.